Lồng bè nuôi trồng thủy sản của người dân đã bị bão tàn phá. Số tiền thiệt hại của nhiều hộ dân đã lên đến hàng tỷ đồng.
Trong khi đó, việc vay vốn để khôi phục lại sản xuất là điều không hề dễ, khi mà tài sản của nhiều hộ dân đã bị cuốn đi theo bão.
Đối với các hộ khai thác thủy sản xa bờ, ngoài chịu thiệt hại do tàu thuyền bị hư hỏng, thì việc cát bồi lấp cửa sông, luồng lạch cảng biển sau bão đã ảnh hưởng rất lớn đến việc vươn khơi của ngư dân. Vụ nuôi trồng thủy sản đợt 2 năm 2017, gia đình ông Trần.